đồng thời đồng chí chủ nhiệm ủy ban cũng mong muốn rằng trong thời gian tới ủy ban sẽ kế thừa phát huy hiệu quả hoạt động đóng góp cho quốc hội và cho nhân dân